Để chào mừng kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ Thủ đô.
Ubnd tp Hà Nội vừa có yêu cầu các sở ban ngành, Ubnd các quận huyện thị xã tăng cường công tác tổng vệ sinh môi trường trên toàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức phát động đợt cao điểm, bảo đảm triển khai đến từng thôn, tổ dân phố, từng hộ gia đình.
Các địa điểm công cộng, cơ quan, xí nghiệp, trường học, bệnh viện. Đồng thời, các đơn vị địa phương tăng cường công tác quản lý trật tự xây dựng.
Gia quân kiểm tra, xử lý vi phạm lấn chiếm hẻ phố, lòng đường. Các đơn vị vệ sinh môi trường duy trì, bảo đảm vệ sinh môi trường trên các tuyến đường.
Phố, khu dân cư, thu dọn, vận chuyển kịp thời, không để rác thải tồn đọng trong ngày, thực hiện các giải pháp giảm bụi bẩn trên đường phố.
Xây dựng, lắp đặt bổ sung và bảo đảm hiệu quả hoạt động của các nhà vệ sinh công cộng.